Ra ở đây tiếp tục có mưa rông mạnh. Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa có gió Tây Nam mạnh cấp.
Ngày mai gió có khả năng hoạt động mạnh hơn.
Thời tiết trên các vùng biển này còn có mưa rào và rông rải rác, làm tầm nhìn xa bị hạn chế.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện cả lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.